Xin kính chào quý vị khán giả và mở đầu sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau khi khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hiệu hạn một thành viên, gọi tắt là CNS.
Vào ngày 3 tháng 11 năm 2021, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và ra lệnh khám xét đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn đối với hai bị can.
Các bị can đều có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm điều 219 Bộ luật hình sự gồm: 1. Chu Tiến Dũng, sinh năm 1962 tại Hà Nội, quốc tịch Việt Nam.
Cư trú tại phường 26, quận Bình Thạnh, tp hcm, nguyên tổng giám đốc CNS.
Đỗ Văn Ngà sinh năm 1967 tại Bình Định, quốc tịch Việt Nam, cư trú tại phường 3, quận Gò Vấp, tp hcm.
Kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán của CNS. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi game casino.
Đổi thưởng trực tuyến trên mạng internet.
Đỗ Ngọc Hà sinh năm 1984, có tên gọi khác là Hà Miên, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc với thủ đoạn rất mới, sử dụng đồng tiền kỹ thuật số để tham gia đặt cược và núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương.
Tiến hành triệu tập khám xét khẩn cấp đối với các đối tượng trong chuyên án, khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với 17 đối tượng ở Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ vào khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu tìm hiểu về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet.
Thông qua game bài barakat và sử dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới do Hà và Sơn vận hành chỉ tính từ 19 tháng 4 cho đến nay với số tiền khoảng hơn 1,1 tỷ euro, quy ra tiền Việt Nam là khoảng 30.000 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, 3 máy tính bảng, 42 điện thoại di động, 1 tỷ 771 triệu đồng, 104 lượng vàng SIC, một thỏi kim loại màu vàng và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.

cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an xác định tổng số tiền khoảng hơn một một tỷ euro quy ra tiền khoảng hơn một một tỷ euro quy ra tiền khoảng hơn một một tỷ euro quy ra tiền khoảng hơn một một tỷ euro
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an xác định tổng số tiền khoảng hơn một một tỷ euro quy ra tiền khoảng hơn một một tỷ euro quy ra tiền khoảng hơn một một tỷ euro quy ra tiền khoảng hơn một một tỷ euro